Tổ chức một buổi họp báo trong ngày hôm qua để trả lời những câu hỏi từ giới truyền thông. Buổi họp báo công bố quyết định treo giày sau 18 năm thăng nghiệp quần đùi áo số của tiền đạo Fernando Torres.
Được tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản.
Theo Torres, việc thi đấu mờ nhạt tại Nhật Bản không phải là nguyên nhân.
Khiến cho chân sút người Tây Ban Nha giải nghệ.
Tôi phải thành thật với chính mình khi tôi biết rằng.
Bản thân không thể giúp nhiều cho câu lạc bộ.
Tôi nên đi. Đây là quyết định rất khó khăn, nhưng tôi phải làm.
Khoảng thời gian ở đây thật tuyệt vời.
Tôi đã chọn ngày để thi đấu trận cuối cùng.
Đó là cuộc đối đầu với Vissel Kobe ở ngày 23 tháng 8.
Được tạm biệt bóng đá bên cạnh người bạn thân Iniesta.
Quả thực ngoài sức tưởng tượng của tôi.
Nhiều người luôn hỏi tôi về Atletico Madrid.
Đó là cuộc sống của tôi.
Một ngày nào đó, tôi muốn trở lại đây, không phải trên cương vị cầu thủ.
Một cương vị trong ban huấn luyện hay quản lý chẳng hạn.
Fernando Torres trải qua một sự nghiệp cầu thủ đáng mơ ước.
Với các đội bóng lớn ở châu Âu.
Cũng như giành được gần hết mọi danh hiệu vô địch.
Ở cả cấp câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia.
Trưởng thành từ lò đào tạo Atletico Madrid.
và còn là đội trưởng trẻ nhất trong lịch sử.
El Nino tỏa sáng rực rỡ trong màu áo đội bóng thủ đô Tây Ban Nha.
Với hơn 100 bàn thắng sau khoảng 250 trận đấu.
Sau đó vào năm 2007, Fernando Torres gia nhập Liverpool nước Anh.
Và đây chính là nơi chứng kiến anh thăng hoa đỉnh cao.
Với 81 bàn thắng chỉ trong 3 mùa giải ở Anfield.
Mặc dù vậy, gánh nặng tuổi tác không đủ.
Để cứu vãn chỗ đứng của Fernando Torres.
Khiến anh quyết định ra đi lần hai vào hè 2019.
Và dưỡng già trong màu áo câu lạc bộ Sagan Tosu của Nhật Bản. Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại.